Đêm qua, một đám cháy lớn đã bùng phát tại ngôi nhà 5 tầng kinh doanh vàng mã.
Ở phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy đã được điều động đến hiện trường.
Do ngôi nhà bị cháy nằm trong ngõ nhỏ kinh doanh vàng mã, khói đen bốc lên dày đặc.
Nên việc chữa cháy rất khó khăn.
Đến hơn giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên vì trong nhà chứa nhiều hàng hóa vật liệu xốp nên ngọn lửa vẫn còn âm ỉ.
Thời điểm vụ cháy xảy ra trong nhà không có người nên không xảy ra thương vong.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
đồng thời phong tỏa hiện trường điều tra nguyên nhân